Vừa qua, tỉnh Phú Yên đã tổ chức phát động và quyên góp ủng hộ đồng bào các tỉnh Bắc Trung Bộ.
Cùng chia sẻ khó khăn với người dân vùng lũ lịch sử, tham gia có gần 100 đơn vị trực thuộc tỉnh ủy.
Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh cùng các sở ngành.
Ủy ban nhân dân 9 huyện, thị xã, thành phố và các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Phú Yên.
Đã quyên góp được gần 2,2 tỷ đồng.
Toàn bộ số tiền này được tỉnh Phú Yên chuyển cho Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Để điều tiết hỗ trợ cho các địa phương bị thiệt hại do bão lũ.